Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, chiều ngày 30 tháng 11 theo giờ địa phương tại Moscow.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Phát biểu tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo khẳng định năng lượng và dầu khí tiếp tục là một trong những trụ cột chính của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Mang lại lợi ích thiết thực cho hai nước.
Nhất trí tiếp tục duy trì và mở rộng hoạt động của doanh nghiệp dầu khí Việt Nam tại Nga và doanh nghiệp dầu khí Nga tại thềm lục địa Việt Nam phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, hoan nghênh và tạo thuận lợi cho hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực cung cấp khí hóa lỏng.
Nhiệt điện khí, năng lượng điện tái tạo, đẩy nhanh dự án xây dựng trung tâm nghiên cứu khoa học và công nghệ hạt nhân tại Việt Nam.
Coi đây là một trong những dự án trọng điểm giữa hai nước trong thời gian tới.
Cũng trong khuôn khổ cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về tình hình thế giới và khu vực.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ và đánh giá cao vai trò cường quốc và uy tín quốc tế ngày càng cao của Nga tại khu vực.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối hợp tác giữa Nga với ASEAN và các nước châu Á Thái Bình Dương.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về việc phối hợp duy trì hòa bình, ổn định, bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không tại châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó có Biển Đông, phù hợp với luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Tổng thống Putin cũng như chính quyền các cấp của Liên bang Nga đã luôn quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam được sinh sống, làm ăn, học tập ổn định tại Nga.
Nhất là bảo đảm các điều kiện chăm sóc y tế trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức lễ giới thiệu cuốn sách.
Những điểm mới về an ninh quốc gia trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Sách do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm làm chủ biên, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật xuất bản.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Minh Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật, chủ trì buổi lễ.
Dự lễ giới thiệu sách còn có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cơ quan ban ngành trung ương.
Và các đồng chí thành viên ban biên soạn, hội đồng nghiệm thu cuốn sách, lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Cuốn sách Những điểm mới về an ninh quốc gia trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng được tiến hành biên soạn.
Ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành chỉ thị số 01 CTTVK về việc nghiên cứu, học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Và triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cuốn sách đã được Bộ Công an khẩn trương tổ chức biên soạn do đồng chí Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ biên.
Cuốn sách là sự phát triển.
Sâu sắc hơn, toàn diện hơn những nội dung mới về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
Được phân tích thấu đáo tại Đại hội 13 của Đảng.
Trên cơ sở những nội dung cốt lõi của chuyên đề, những nhận thức mới và tư duy mới về an ninh quốc gia. Hôm nay, nhà xuất bản Thành
Đã được đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an phát biểu giới thiệu rất sâu sắc.
Tại hội nghị toàn quốc nghiên cứu, học tập, quán triệt nghị quyết Đại hội 13 của Đảng vào ngày 28 tháng 3 năm 2020.
Với dung lượng 280 trang, cuốn sách được kết cấu thành hai phần.
Phần thứ nhất, bối cảnh mới và khái quát những điểm mới trong nhận thức, tư duy về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
Phần thứ hai, một số điểm mới nổi bật về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
Cuốn sách được trình bày trang trọng, hiện đại, phản ánh cô đọng sâu sắc quan điểm an ninh chủ động và toàn diện.
Trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng, với cách tiếp cận đi từ tổng quan những điểm mới về an ninh quốc gia.
Và bảo vệ an ninh quốc gia được đề cập, phân tích tại Đại hội.

Chọn một số điểm mới nổi bật để phân tích, luận giải sâu sắc hơn.
Cuốn sách nhận được sự đóng góp trách nhiệm, tâm huyết của các nhà khoa học thuộc Hội đồng Lý luận Trung ương.
Tạp chí Cộng sản, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Viện Nghiên cứu Chiến lược Ngoại giao thuộc Bộ Ngoại giao.
Của các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Cuốn sách không chỉ là tài liệu nghiên cứu, học tập quan trọng, có ý nghĩa trong việc triển khai có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng trong lực lượng công an nhân dân, góp phần tích cực vào nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, mà còn là cẩm nang để từ cấp ủy các cấp đến tri bộ tìm hiểu, nghiên cứu.
Tham khảo có ý nghĩa lâu dài, phục vụ nhiệm vụ chính trị của các tổ chức đảng trong cả nhiệm kỳ.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng kỷ niệm chương, bằng khen cho tập thể và cá nhân.
Có đóng góp trong công tác biên soạn, xuất bản cuốn sách.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Bộ Công an đang chỉ đạo đổi mới các mặt công tác nghiệp vụ, đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường cho công an cơ sở.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của công an cấp xã, tập trung xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tình nhuệ.
Từng bước hiện đại, phấn đấu đến năm 2030 tinh nhuệ hiện đại.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, động viên, ủng hộ, giúp đỡ của các bộ, ban, ngành trung ương.
Cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân. Sự phối hợp thường xuyên hiệu quả của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Để ngày càng có thêm nhiều đầu sách, tài liệu phục vụ tuyên truyền, nâng cao nhận thức về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phải xác định rõ vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng thường xuyên, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia triển khai thực hiện.
Cần nhận thức rõ là làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là tự bảo vệ tính mạng, tài sản của chính mình.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đây là phát biểu của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai thực hiện kết luận số 02 của Ban Bí thư và quyết định số 1492 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết số 99 2019 QH14 của Quốc hội và quyết định số 630 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Dự hội nghị còn có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Phát biểu tại hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, thực tế cho thấy việc Ban Bí thư ban hành chỉ thị số 47 CTTVK ngày 25 tháng 6 năm 2015.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy và Quốc hội ban hành nghị quyết số 99 2019 QH14.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Là những chủ trương hoàn toàn chính xác, kịp thời để xác định các yêu cầu, nhiệm vụ đối với công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Những năm qua, dưới sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Sự chỉ đạo tổ chức thực hiện của chính quyền các cấp, sự cố gắng, nỗ lực của các bộ, ban, ngành, địa phương.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Qua đó đã kiềm chế được số vụ và thiệt hại do cháy, nổ, sự cố, tai nạn gây ra, cứu được hàng nghìn người.
Bảo vệ được khối tài sản của nhà nước và nhân dân ước tính hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hy sinh quên mình trong cuộc chiến chống giặc lửa.
Đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Theo thống kê, tình hình cháy nổ diễn biến hết sức phức tạp.
Từ năm 2015 đến nay, cả nước xảy ra trên 21.000 vụ cháy, làm chết hơn 500 người, bị thương hơn 1.000 người.
Để tiếp tục tạo những chuyển biến rõ nét hơn nữa trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cơ quan, tổ chức, đơn vị, cơ sở trong việc kiểm tra, đôn đốc, thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là yếu tố quyết định trong tổ chức thực hiện có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, nhà nước đối với công tác này.
Trong công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải lấy phòng ngừa là chính.
Có các giải pháp đồng bộ để kiềm chế sự gia tăng các vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Do vậy, cần tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước đối với công tác này, tập trung rà soát, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật.
Các tiêu chuẩn, quy chuẩn để tạo cơ sở pháp lý vững chắc trong việc triển khai tổ chức thực hiện.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc bảo đảm và duy trì các điều kiện an toàn trong phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là đối với các trường hợp chung cư cao tầng chưa đảm bảo những điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy nhưng cố tình đưa người dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh yêu cầu xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tinh thông về pháp luật, nghiệp vụ, kỹ thuật, chiến thuật chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đề nghị lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương quán triệt, thực hiện quyết liệt, nghiêm túc, hiệu quả những vấn đề trọng tâm.
Như kiểm soát, giám sát chặt chẽ hoạt động đầu tư, thi công các công trình xây dựng, bảo đảm thực hiện nghiêm túc.
Các quy định về phòng cháy chữa cháy trước khi đưa vào sử dụng, việc quản lý, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong sử dụng điện tại các cơ sở, hộ gia đình để giảm thiểu các nguy cơ, nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong triển khai thực hiện chỉ thị 47 của Ban Bí thư.
Với các hiện tượng thời tiết cực đoan xảy ra bất thường, hàng năm Việt Nam phải hứng chịu hàng loạt các sự cố thiên tai.
Trên diện rộng, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và tài sản.
Vấn đề này đã đặt ra những yêu cầu, thách thức cho công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn ở nước ta thời gian qua.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tổ chức buổi diễn tập ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2022.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng, trưởng Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự Bộ Công an dự và chỉ đạo buổi diễn tập.
Buổi diễn tập phương án ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2024.
21 của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy gồm hai tình huống liên hoàn, phức tạp.
Tình huống 1, cứu nạn cứu hộ sự cố tai nạn giao thông liên hoàn, cứu người bị nạn mắc kẹt, xử lý hóa chất phát tán.
Chữa cháy xe chở chất lỏng cháy.
Tình huống 2, cứu nạn cứu hộ khi cháy tổ hợp nhà cao tầng, cứu người bị nạn bị cô lập do mưa lũ.
Thành công của buổi diễn tập đã khẳng định lực lượng dự bị chiến đấu của Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Luôn chủ động sẵn sàng và có khả năng tham gia giải quyết có hiệu quả các tình huống, sự cố thiên tai xảy ra ở Việt Nam.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn về sức khỏe, tính mạng của nhân dân, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
thành công của buổi diễn tập đã khẳng định lực lượng dư bị chiến đấu của đại học phòng cháy chữa cháy
Một cách an toàn và nhanh nhất có thể xảy ra.
Phát biểu chỉ đạo và kết luận buổi diễn tập, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh.
Thời gian tới, tình hình thiên tai sẽ còn tiếp tục phức tạp, bất thường, khó dự báo do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Do vậy, buổi diễn tập có ý nghĩa rất quan trọng, làm cơ sở để Bộ Công an tổ chức lực lượng dự bị thường trực.
Sẵn sàng tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ và xử lý các vụ cháy nổ, tai nạn, sự cố nghiêm trọng tại địa phương.
Tận dụng tối đa lực lượng, phương tiện, cơ sở vật chất hiện có của bộ và trường đại học phòng cháy chữa cháy.
Trong đó huy động sử dụng đội ngũ chuyên gia, giáo viên của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tham gia công tác huấn luyện, sử dụng đội ngũ giáo viên, chuyên gia và các học viên của trường.
Đã được đào tạo, huấn luyện chuyên sâu, bài bản về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Làm nòng cốt, sẵn sàng tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ và xử lý các vụ cháy nổ về tai nạn, sự cố.
Sử dụng các trung tâm huấn luyện của Bộ và trường Đại học Phòng cháy chữa cháy phục vụ công tác huấn luyện.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Ban giám hiệu trường Đại học Phòng cháy chữa cháy phải gắn kết chặt chẽ giữa công tác đào tạo, huấn luyện tại nhà trường.
Và thực tiễn công tác tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ. Các phương án giả định để tổ chức huấn luyện phải được thường xuyên bổ sung, điều chỉnh cho phù hợp với thực tế, tình hình sự cố, thiên tai và địa bàn xảy ra.
Nghiên cứu đề xuất sự hỗ trợ về phương tiện, nguồn lực từ các ban chỉ đạo quốc gia, Ủy ban quốc gia và huy động các nguồn tài trợ, viện trợ hợp pháp khác để xây dựng lực lượng dự bị thường trực của Bộ Công an tinh, gọn, mạnh, đáp ứng được yêu cầu thực tiễn đặt ra hiện nay.
Còn vào chiều nay, ngày 1 tháng 12 tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự buổi gặp mặt tiếp nhận kinh phí ủng hộ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân từ Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh Góp Long Thành.
Đây là hoạt động thiết thực thể hiện tinh thần đồng hành của các cá nhân, tổ chức, chia sẻ với những khó khăn vất vả của lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi lễ, đơn vị chức năng của Bộ Công an đã tiếp nhận số tiền 10 tỷ đồng ủng hộ Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Trân trọng cảm ơn tình cảm, sự chân tình, đồng hành, hỗ trợ kịp thời của doanh nghiệp đối với lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh, thấu hiểu, chia sẻ với những khó khăn vất vả, cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân luôn nhận được sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành, chính quyền địa phương và sự ủng hộ, hỗ trợ về vật tư, trang thiết bị và kinh phí của các cá nhân, tổ chức doanh nghiệp.
Những hành động cụ thể rất quý báu của các đơn vị tổ chức là nguồn cổ vũ động viên để lực lượng công an nhân dân tiếp tục khắc phục mọi khó khăn, tiên phong trên tuyến đầu chống dịch và trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.